Cục Hàng không Việt Nam vừa thông báo vụ việc máy bay của hãng hàng không Vietnam Airlines.
Bị đe dọa bắn hạ trên hành trình từ Nhật Bản về Việt Nam.
Cụ thể, ngày 5 tháng 1, chuyến bay VN5311 của Vietnam Airlines trên đường từ Narita.
Nhật Bản về Hà Nội, khởi hành lúc 10 giờ 30 theo giờ địa phương.
Loại máy bay sử dụng là Boeing 787 gồm 15 thành viên tổ bay.
Trong đó có 12 tiếp viên, 3 phi công cùng 47 hành khách.
Khoảng 11 giờ 10 theo giờ địa phương, chi nhánh Vietnam Airlines tại Nhật Bản.
Nhận được cuộc điện thoại từ một người giọng nam giới tự xưng là người Mỹ.
Nói tiếng Nhật với nội dung trao đổi.
Chuyến bay VN5311 tốt nhất là quay lại Narita, nếu không sẽ bị bắn hạ khi bay qua vịnh Tokyo.
Nhân viên nhận điện thoại hỏi, ông có thể nói lại điều ông vừa nói được không?
Thì người đàn ông đó trả lời, tôi đang chuẩn bị bắn VN 5311 khi bay qua vịnh Tokyo.
Tốt nhất nên quay lại.
Thời điểm này, chuyến bay VN 5311 đã bay được khoảng 40 phút.
Và chuẩn bị bay qua vịnh Tokyo.
Ngay sau khi nhận cuộc điện thoại đe dọa nêu trên.
Chi nhánh Vietnam Airlines tại Nhật Bản đã báo cáo nhanh vụ việc về tổng công ty.
Vietnam Airlines đã báo cáo vụ việc cho nhà chức trách Nhật Bản.
Cục Hàng không Việt Nam và các cơ quan chức năng của Bộ Công an.
Đồng thời, triệu tập cuộc họp của Ủy ban khẩn cấp và tiểu ban chỉ đạo phòng chống khủng bố của tổng công ty.
Cục Hàng không Việt Nam sau đó đã báo cáo Bộ trưởng Giao thông Vận tải.
Và Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh, Chủ tịch Ủy ban An ninh Hàng không Dân dụng Quốc gia.
Sau khi được sự đồng ý của Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Giao thông Vận tải.
Cục trưởng Cục Hàng không chỉ đạo Vietnam Airlines xin phép nhà chức trách hàng không Nhật Bản.
Chuyển hướng máy bay hạ cánh xuống sân bay Fukuoka, Nhật Bản.
Khoảng 13 giờ 2 phút theo giờ địa phương, chuyến bay VN5311 hạ cánh an toàn xuống sân bay Fukuoka, Nhật Bản.
Nhà chức trách và cảnh sát sân bay Fukuoka đã lên máy bay kiểm tra.
Phỏng vấn tổ bay và hành khách nhưng không áp dụng các biện pháp an ninh.
Máy bay được đỗ tại sân bay Fukuoka trong khoảng 2 giờ để đánh giá thông tin cũng như sự an toàn của chuyến bay.
Khoảng 14 giờ 30 theo giờ địa phương, sau khi xác định chuyến bay an toàn, không có dấu hiệu bất thường.
Nhà chức trách và cảnh sát sân bay Fukuoka cho phép chuyến bay khởi hành về Hà Nội.
Vietnam Airlines đã báo cáo Cục Hàng không và quyết định cho chuyến bay VN 5311 khởi hành lúc 15 giờ 48 theo giờ địa phương.
Từ sân bay Fukuoka tiếp tục hành trình về Hà Nội.
Theo giờ Việt Nam, ngày 5 tháng 1, chuyến bay VN 5311 đã hạ cánh an toàn xuống sân bay Hà Nội.
Cục Hàng không Việt Nam đã chỉ đạo Vietnam Airlines kịp thời triển khai quy trình ứng phó khẩn nguy cơ an ninh.
Để xử lý vụ việc theo đúng quy định, đảm bảo an toàn cho chuyến bay.
Cục cũng đã báo cáo các cơ quan có thẩm quyền để phối hợp với phía Nhật Bản để điều tra làm rõ vụ việc.